Ban chỉ đạo quốc gia năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2018.
Đã họp tổng kết nhằm đánh giá những kết quả đã đạt được trong năm quan hệ hữu nghị với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh năm 2017, hai nước Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia.
Đã phối hợp chặt chẽ tổ chức nhiều hoạt động phong phú, sinh động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017, trong đó trao đổi gần 300 đoàn các cấp, phối hợp chặt chẽ thực hiện tốt các hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, các chương trình kế hoạch hợp tác của hai bên, góp phần.
Đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào và mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia phát triển lên tầm cao mới.
Điểm lại một số hoạt động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Hai bên đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại thủ đô mỗi nước, tổ chức thành công Liên hoan hữu nghị nhân dân Việt Nam Lào.
Lễ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Ngày văn hóa du lịch Việt Nam tại Lào, tại Campuchia, những ngày văn hóa du lịch Lào, Campuchia tại Việt Nam.
Tinh thần và thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.